Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng nay ngày 10 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 19,0 độ Vĩ Bắc, 111 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Bắc, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km. Đến 7 giờ ngày 11 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 21 độ Vĩ Bắc, 110,9 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía đông bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.

Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới nên ở vùng biển phía Tây Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa rào và rông, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, vùng gió mạnh cấp 6 trở lên, phía Bắc vĩ tuyến 18 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 109 độ Kinh Đông.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ, khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa dông mạnh. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.